Với 100% đại biểu có mặt tán thành, Hội đồng Nhân dân thành phố Hà Nội đã thông qua nghị quyết về tổng biên chế hành chính sự nghiệp thành phố năm 2021.
Theo đó, Hà Nội sẽ giảm hơn 6.000 công chức viên chức trong năm 2021.
Năm 2021, theo kế hoạch tổng số biên chế hành chính sự nghiệp của Hà Nội là hơn 144.000 người.
Trong đó biên chế hành chính là hơn 9 biên chế, biên chế sự nghiệp là hơn 135 biên chế.
So với năm 2020, tổng số biên chế hành chính sự nghiệp năm 2021 giảm hơn 6.000 biên chế.
Cũng trong sáng nay, Hội đồng Nhân dân thành phố Hà Nội đã thông qua nghị quyết về chủ trương ban hành đề án hỗ trợ doanh nghiệp nhỏ và vừa trên địa bàn thành phố.
Giai đoạn 2021-2025 và quy định một số chính sách nội dung, mức chi hỗ trợ doanh nghiệp trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Các chính sách hỗ trợ cụ thể bao gồm 8 nội dung: hỗ trợ doanh nghiệp nhỏ và vừa tham gia cụm liên kết ngành.
Chuỗi giá trị.
Hỗ trợ doanh nghiệp thực hiện thủ tục hành chính về đăng ký doanh nghiệp, hỗ trợ thúc đẩy chuyển đổi số trong các doanh nghiệp nhỏ và vừa.
Hỗ trợ tư vấn chuyên sâu cho doanh nghiệp nhỏ và vừa, hỗ trợ chuyên gia tư vấn cho doanh nghiệp nhỏ và vừa.
Hỗ trợ thúc đẩy hộ kinh doanh chuyển đổi thành doanh nghiệp. Chi nghiên cứu xây dựng sách trắng về doanh nghiệp Hà Nội thường niên.